Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Tổ chức hội nghị đánh giá và tuyên dương công tác bảo tồn, phát huy giá trị di sản văn hóa Hội An và Mỹ Sơn.
Qua 20 năm được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Và 10 năm Cù Lao Chàm Hội An được công nhận khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Đây là một trong những sự kiện nằm trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm 20 năm công nhận di sản văn hóa thế giới.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung đánh giá những kết quả đạt được.
Trong công tác bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa thế giới Hội An, Mỹ Sơn.
Và khu dự trữ sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm Hội An trong thời gian qua.
Đồng thời đề ra những giải pháp hữu hiệu trong công tác bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa.
Di sản thiên nhiên trong thời gian tới.
Cũng tại hội nghị, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, đại diện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trao danh hiệu nghệ nhân ưu tú tặng 13 cá nhân đã có công hiến xuất sắc.
Trong giữ gìn và phát huy di sản văn hóa phi vật thể của dân tộc.
Bộ Ngoại giao đã tặng bằng khen cho 11 tập thể cá nhân.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam trao bằng khen tặng 15 tổ chức và cá nhân.
Đồng thời tuyên dương các tổ chức cá nhân và doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Đã có nhiều đóng góp trong việc bảo tồn, phát huy giá trị di sản văn hóa thế giới Hội An và Mỹ Sơn.